Theo dõi trong ngày làm việc thứ nhất kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, cử tri thành phố Hồ Chí Minh đã đánh giá rất cao nội dung của kỳ họp lần này.
Đồng thời mong muốn Quốc hội sẽ bàn những vấn đề quan trọng của đất nước và giải quyết kịp thời những bức xúc của nhân dân.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Nhiều cử tri bày tỏ sự phấn khởi về tốc độ tăng trưởng GDP đạt 7,08%, cao nhất kể từ năm 2008.
Thuộc nhóm các nền kinh tế có tốc độ tăng trưởng cao nhất khu vực và thế giới.
Qua cái khai mạc kỳ họp thứ 7 của Quốc hội thì cử tri rất là phấn khởi, bởi vì Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Có nêu ra nhiều vấn đề mà nó liên quan đến nhiều cái luật, dự án luật.
12 mục tiêu về kinh tế xã hội thì đạt được, mình kiềm chế được cái lạm phát và đời sống của nhân dân một bước được cải thiện.
Quốc hội sẽ xem xét thông qua 7 dự án luật.
Hai dự thảo nghị quyết và cho ý kiến về 9 dự án luật khác nhằm hoàn thiện tổ chức bộ máy nhà nước.
Bảo đảm quyền con người, quyền công dân, củng cố quốc phòng và an ninh.
đáp ứng yêu cầu phát triển đất nước, hội nhập quốc tế trong tình hình mới.
Và công việc chống tham nhũng đó tiếp tục quyết liệt.
Nhưng mà công bố cái việc mà thu hồi tài sản tham nhũng.
Tuy rằng cái tỷ lệ khoảng 20%.
Nhưng mà dù sao nữa, thấy được cái quyết tâm của chính phủ, của cái ban chỉ đạo chống tham nhũng.
Đề nghị ở trên nên tiếp tục kiên quyết chống cho được tham nhũng.
Mà còn chống tham nhũng á, thì rõ ràng là kinh tế còn phát triển và xã hội còn đi lên.
Chứ không có gì đáng ngại cả.
Đồng thời đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố, xét xử nhiều vụ án tham nhũng nghiêm trọng.
Được dư luận đồng tình ủng hộ, góp phần củng cố niềm tin của nhân dân.